Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, bảo vệ tốt trật tự an toàn giao thông.
Những ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, kiên quyết không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Để bảo đảm an toàn tuyệt đối trong những ngày đại lễ của dân tộc.
Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị triển khai phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông, triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm.
Đẩy mạnh đấu tranh với tội phạm chống người thi hành công vụ, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Lợi dụng chiến thắng của đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam để đua xe trái phép, cướp giật đường phố, v.v.
Phòng Cảnh sát giao thông đường sắt đã triển khai lực lượng và tổ chức trực chiến 24/24.
Huy động tối đa lực lượng để đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Trong đó thì chú ý các cái khu vực như là sân bay, cảng, khu vực bến xe.
Cũng như là các cái cửa ngõ ra vào thành phố, rồi các cái trục đường chính như tuyến quốc lộ.
Chúng tôi phối hợp với lại thanh tra giao thông, thanh niên xung phong để phân luồng và điều tiết giao thông từ xa.
Không để ùn tắc giao thông tại các cửa ngõ đầu thành phố.
Với phương châm phòng hơn chống, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an thành phố.
Đã thành lập các tổ tuần tra kiểm soát, phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ như cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội, cảnh sát cơ động.
Cảnh sát phản ứng nhanh và công an các quận huyện tổ chức nhiều phương án đấu tranh để bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời nhanh chóng giải tán, xử lý triệt để các đám đông có dấu hiệu nghi vấn, v.v.
Lễ Quốc khánh 2 tháng 9 thì đơn vị đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn đã bố trí quân số tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường đơn vị đảm trách và điều tiết giao thông.
Đơn vị cũng quán triệt đến cán bộ chiến sĩ là gác lại niềm vui.
Nhằm đảm bảo cho người dân có một cuộc ngày vui, ngày nghỉ vui.
Các tổ tuần tra, kiểm soát đã được trang bị đầy đủ phương tiện, thiết bị, nghiệp vụ như máy chụp hình.
Máy quay phim kịp thời ghi nhận những đối tượng có biểu hiện chống đối.
Cản trở lực lượng chức năng thực thi nhiệm vụ nhằm phát huy hiệu quả trong việc trấn áp các hoạt động.
Của các đối tượng chống đối, quá khích, chống người thi hành công vụ.
Ngoài ra, hàng đêm từ 24 giờ, chủ động trong việc phát hiện các đối tượng nghi vấn tội phạm.
Các trường hợp cất giữ.